Công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đang tiến hành khám xét nơi ở của ông Phan Mạnh Chi.
Sinh năm 1980, trú tại thị trấn Quy Đạt, huyện Minh Hóa, là phóng viên thường trú tạp chí.
Ngày Mới Online, cơ quan của Hội Người Cao tuổi Việt Nam để làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, ông Chi đã bị công an huyện Minh Hóa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Bốn tháng về hành vi cưỡng đoạt tài sản đối với ông Đinh Tiến Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tuyên Hóa.
Tỉnh Quảng Bình. Theo hồ sơ ban đầu của cơ quan công an, được biết ông Đinh Tiến Dũng đang được cơ quan chức năng liên quan làm quy trình để bổ nhiệm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Phan Mạnh Chi đã tìm đến ông Dũng làm việc và cho rằng ông Dũng có sai phạm về đất đai.
Ngày 1 tháng 5 năm 2022, Chi đề nghị ông Dũng phải chuyển 300 triệu đồng để Chi đưa cho lãnh đạo tòa soạn khỏi bị đăng bài.
Ông Dũng khẳng định với Chi là những sai phạm mà Chi nói không có cơ sở và ông cũng đã khắc phục xong thiếu sót trong quá trình làm việc.
Được lãnh đạo cấp trên thống nhất đồng ý bổ nhiệm ông làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Nhưng trong gần 10 ngày liên tục, Chi vẫn liên lạc thường xuyên với ông Dũng để đòi 300 triệu đồng.
Do lo lắng ảnh hưởng đến uy tín, danh dự và công việc nên ông Dũng đã hẹn với Chi là sẽ đưa tiền cho Chi vào ngày 10 tháng 5.
Đến ngày 11 tháng 5, ông Dũng hẹn gặp Chi và nói chưa có tiền nên Chi đi về.
Trước sức ép việc đòi tiền của Chi, ông Dũng đã làm đơn trình báo cơ quan công an giải quyết vụ việc.
Tại tỉnh Tây Ninh, công an xã.
Cầu Khởi vừa bàn giao 5 đối tượng cùng tang vật trong vụ đánh bạc ở xã Cầu Khởi.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó, công an xã Cầu Khởi, huyện Dương Minh Châu đã bắt quả tang tụ điểm đá gà qua mạng.
Tại quán nước giải khát của ông Huỳnh Văn Sự ở ấp Khởi Nghĩa, xã Khởi Cầu, huyện Dương Minh Châu.
Tại thời điểm này, đối tượng Nguyễn Văn Đâu, tên thường gọi là Miêm, đang tổ chức cho các đối tượng tham gia cá cược qua mạng.
Mỗi trận cá cược từ 2 đến 8 triệu đồng. Đâu cùng năm đối tượng khác đã bị bắt giữ cùng trên 60 triệu đồng.
Ba điện thoại thông minh và một số tăng vật có liên quan.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài, bị cáo Lý Quang Huy sinh năm 1900.
Trú tại xã Bằng Vân, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, trong tháng 6 năm 2020, Lý Quang Huy đã bố trí sắp xếp dẫn đường cho Hoàng Văn Hoan.
Nông Văn Hùng ở cùng huyện Ngân Sơn và Ngôn Dương Anh ở huyện Ba Bể trốn sang Trung Quốc làm thuê.
Sau đó cơ quan chức năng Trung Quốc đã bắt giữ.
Đến ngày 16 tháng 5 năm 2021, cả bốn người trong đó có Huy.
Được cơ quan chức năng Trung Quốc trao trả tại cửa khẩu Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lý Quang Huy 24 tháng tù.
Về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Nhưng cho hưởng án treo.
Thời gian thử thách là 48 tháng kể từ ngày tuyên án.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Phan Văn Út.
Còn gọi là Phụng, chú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Vào ngày 28 tháng 8, khi Út và Sẵn là em rể của mình đang ăn nhậu.
Vợ của Sẵn đến gọi về thì hai vợ chồng xảy ra cãi vã.
Út đến khuyên can thì hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Út đã dùng kéo đâm một nhát vào ngực trái của Sẵn.
Khiến Sẵn tử vong. Sau khi gây án, Út bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác vận động thuyết phục, vào chiều ngày 29 tháng 8, Út đã ra đầu thú.
Út là đối tượng từng có một tiền án 18 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em.
Với hai tội danh giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Lương Văn Hiếu trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa phải nhận bản án 9 năm 6 tháng tù.
Mâu thuẫn với vợ cũ của mình, Hiếu mang theo cuốc sang nhà chị Nguyễn Thị Hoa để giải quyết.
Không chỉ dùng cuốc đập phá xe ô tô của chị Hoa, đối tượng còn đánh liên tiếp ba nhát vào đầu và vai của vợ cũ.
Chưa dừng lại, khi nhìn thấy chị Hoa được đưa đi cấp cứu, đối tượng còn dùng đá ném vỡ kính xe ô tô.
Hiếu đã phải nhận tổng hình phạt là 9 năm 6 tháng tù giam cho tội giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đưa 10 bị cáo trong vụ bay lắc.
trong bệnh viện tàu
Tâm thần Trung ương 1 ra xét xử.
Trong thời gian điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Quý đã thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy ngay tại bệnh viện.
Đối tượng tự ý cải tạo buồng bệnh, lắp đặt hệ thống âm thanh ánh sáng phục vụ cho hành vi mua bán.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chín đối tượng còn lại trong đó có 4 nguyên cán bộ bệnh viện bị đưa ra xét xử về các tội danh khác nhau.
Là tàng trữ, mua bán, tổ chức sử dụng, chứa chấp sử dụng và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lại có thêm một trận động đất có độ lớn 3,3 độ Richter vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
Ở huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Trận động đất xảy ra vào khoảng 3 giờ 35 phút với độ sâu 8 km và đây là rung chấn thứ 18.
Sau trận động đất mạnh nhất trong một thế kỷ vào chiều ngày 23 tháng 8.
Tại Con Tum với cường độ 4,7 Richter.
Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu cho biết sẽ nhanh chóng hoàn thiện mạng lưới quan trắc.
Tại khu vực Con Plong và tuyên truyền cho người dân địa phương về cách xử lý khi xảy ra động đất.
Thưa quý vị, ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 đang đến gần, cũng là ngày trở về của các phạm nhân.
Biết hối cải, có ý chí vươn lên và cải tạo tốt.
Hơn ai hết, họ đều mong muốn ngày trở về sẽ được người thân, cộng đồng cảm thông chia sẻ.
Giang rộng vòng tay đón nhận.
Giúp đỡ để có thể có cơ hội hoàn lương, sửa chữa lỗi lầm, trở thành người có ích cho xã hội.
Ghi nhận của phóng viên INTV về công tác đặc xá năm 2022 tại trại tạm giam Công an tỉnh Bạc Liêu.
Những ngày tháng sau cánh cửa song sát nhà giam để trả giá cho sai lầm của bản thân trong quá khứ.
Là quãng thời gian quý giá để nhìn lại giá trị, lẽ phải của cuộc sống.
Và giờ đây, khi biết mình có tên trong danh sách những phạm nhân.
Được đặc xá dịp Quốc khánh, Lê Thị Kim Phương không khỏi bồi hồi xúc động.
Thời điểm bị truy tố về tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Phương đang là công chức văn phòng.
Chỉ vì lòng tham mà phải trả giá bằng bản án một năm tù.
Nhớ lại ngày đầu tiên tôi mới đến trại tạm giam.
Thì trong tâm trạng và tâm lý của tôi là không ổn định, tôi lo sợ rất là nhiều điều.
Và bên cạnh đó tôi rất là đau khổ vì phải xa nhà, xa gia đình của tôi trong một khoảng thời gian.
Nhưng mà khi đến với trại tạm giam thì tôi được cán bộ cũng là tận tình giúp đỡ rồi động viên.
Cho nên từ đó tôi an tâm tư tưởng, tôi cũng ăn năn hối cải việc mình làm là cái lỗi lầm của tôi.
Từ đó tôi cố gắng học tập, lao động để được sự khoan hồng của pháp luật.
Ngoài phạm nhân Lê Thị Kim Phương, còn 8 trường hợp nữa cũng được đề nghị xét đặc xá trong dịp Quốc khánh năm nay.
Ngay sau khi có quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Và các hướng dẫn của Hội đồng tư vấn đặc xá.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã thành lập hội đồng xét đề nghị đặc xá.
Tổ chức tuyên truyền phổ biến đến từng phạm nhân và cán bộ quản giáo.
Niêm yết công khai đến từng buồng giam để các phạm nhân nắm bắt được chủ trương.
Từ đó soi xét bản thân, đồng thời trang bị cho các phạm nhân những kiến thức.
Kỹ năng sống cơ bản để khi trở về cộng đồng trở thành công dân có ích cho gia đình và xã hội.
Ngoài cái việc chăm lo chế độ chính sách thì.

Giáo cũng như là vừa là người thầy, vừa là cái người bạn đồng hành với phạm nhân trong suốt cái quá trình chấp hành án tại trại.
Đặc xá là chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước, thể hiện tính nhân văn, nhân đạo, khoan hồng đối với người phạm tội.
Để họ sớm trở về đoàn tụ với gia đình, làm lại cuộc đời.
Để chuẩn bị hành trang ngày trở về tái hòa nhập cộng đồng cho các phạm nhân.
Trại tạm giam Công an tỉnh Bạc Liêu đã và đang tổ chức nhiều hoạt động tư vấn cho các phạm nhân.

Họ có kiến thức cơ bản sau thời gian dài cách ly với xã hội.
Qua đây cũng giáo dục cho các phạm nhân chưa đủ tiêu chuẩn được đề nghị đặc xá.
Để họ yên tâm cải tạo, cố gắng phấn đấu, lao động, học tập, chấp hành tốt nội quy trại giam.
Nỗ lực để một ngày không xa, họ cũng có được niềm vui này.
Thưa quý vị, tuy dịch Covid-19 đang có xu hướng gia tăng trở lại.
Thế nhưng rất nhiều người lại mang tâm lý khá thờ ơ với dịch bệnh.
Cho rằng COVID-19 như bệnh cúm thông thường và đã tiêm vaccine thì không cần phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tại thành phố Đà Nẵng, những ngày gần đây, số ca mắc trung bình đã lên đến hơn 3.000 ca một ngày.
Hiện nay tiêm vaccine và mang khẩu trang sát khuẩn ở nơi đông người là những giải pháp cơ bản để phòng ngừa dịch Covid-19.
Thế nhưng rất nhiều người đã không còn giữ thói quen này.
Cho rằng dịch bệnh đã được kiểm soát, Covid-19 chỉ như cảm cúm thông thường.
Cộng với việc đã tiêm vaccine, nhiều người có tâm lý chủ quan.
Trong việc phòng chống dịch.
Hiện nay số ca mắc Covid-19 đang gia tăng trở lại.
Những ngày gần đây liên tục ghi nhận hơn 3.000 ca mắc mới mỗi ngày.
Số ca chuyển nặng cũng nhiều hơn.
Thế nhưng người dân lại khá thờ ơ, chủ quan với dịch bệnh.
Đặc biệt là tại các nơi công cộng, những biện pháp phòng chống dịch dường như không còn được quan tâm nữa.
Kính thưa quý vị và các bạn, ngay phía sau lưng tôi là buồng sát khuẩn tự động.
Được đặt ngay lối ra vào của chợ An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Thế nhưng theo như ghi nhận thì.
Dân đã không còn mấy mặn mà với chức năng của bồn sát khuẩn này.
Bên cạnh đó, nhiều người còn cho rằng việc đã tiêm hai mũi vaccine.
Cộng với việc đã từng mắc Covid-19 thì không cần tiêm mũi 3, 4.
Cũng không ít người cho rằng cuộc chiến với dịch bệnh đã chấm dứt.
Cuộc sống đang bình thường trở lại nên xuất hiện tâm lý không muốn tiêm nhắc lại.
Điều này đang khiến cho dịch Covid-19 có nguy cơ bùng phát và lây lan trở lại.